Sau hơn 4 ngày từ khi xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt tại Hồ Tây.
Thành phố Hà Nội đã huy động các lực lượng tích cực vào cuộc để thu gom xử lý số cá chết.
Và nhanh chóng tìm hiểu nguyên nhân gây ra hiện tượng này.
Trong những ngày qua, số lượng lớn cá chết tại Hồ Tây đã được thu gom và đưa đi xử lý tại bãi rác Nam Sơn.
Theo ghi nhận của phóng viên, trong ngày hôm nay vẫn còn một lượng nhỏ xác cá chết giạt vào bờ.
Lực lượng thanh niên tình nguyện và Bộ Tư lệnh Thủ đô vẫn đang tích cực thu dọn và xử lý để vệ sinh môi trường hồ.
Nguyên nhân ban đầu của hiện tượng cá chết hàng loạt được xác định là do nồng độ oxy hòa tan trong nước hồ Tây thấp.
Trong năm 2016, hiện tượng cá chết tại các hồ trên địa bàn Hà Nội không phải là hiếm gặp.
Nhưng chết hàng loạt với số lượng lớn như tại Hồ Tây là đặc biệt nghiêm trọng.
Qua tìm hiểu được biết, mỗi ngày Hồ Tây tiếp nhận khoảng 4.000 mét khối nước thải trực tiếp.
Từ các nhà hàng, nhà nổi, quán ăn và cả những hộ dân sinh sống quanh hồ, khiến nước Hồ Tây ngày càng ô nhiễm. Cái việc phú dưỡng của tảo xảy ra cực kỳ lớn khi mà nước hồ bị ô nhiễm, chúng tôi hay gọi là ô nhiễm dinh dưỡng, tức là khi có một cái lượng, các cái lượng nitơ, các lượng phốt pho và một số các lượng nó cực kỳ lớn, nó dư thừa trong nước và trong một cái điều kiện hết sức thuận lợi về nhiệt độ thì tảo có thể nở rất là nhanh, người ta hay dùng chữ tảo nở hoa.
Thì đấy là một cái nguyên nhân mà lại quay lại là các cái chất đấy thông thường lại chỉ có từ nước thải sinh hoạt.
Mật độ cá nuôi tại các hồ trên địa bàn thủ đô là khá lớn.
Thêm vào đó, việc kiểm soát nguồn thải xuống hồ chưa được quan tâm đúng mức.
Khiến cho tình trạng ô nhiễm môi trường tại các hồ vẫn cứ tiếp diễn.
Trước hết là làm sạch cái chỗ cá đấy, giải quyết khắc phục cái hậu quả đấy.
Nhưng sau đấy là phải làm thế nào xác định được là nước Hồ Tây có còn gọi là an toàn cho các loại cá và thủy sinh hay không.
Bởi vì có thể là.
Những cái mầm bệnh, những cái virus, những cái lan tỏa ở trong hồ và những cái yếu tố khác mà không kiểm soát được.
Chính vì vậy mà việc thứ hai mà tôi nghĩ phải làm, và đây là cái cơ hội tuyệt vời cho nhà khoa học.
Có thể có một nghiên cứu sâu, một nghiên cứu kỹ vì sao hiện tượng cá chết lại có thể xảy ra, nguyên nhân nào là nguyên nhân chính.
Trong tất cả những cái nguyên nhân tổng hợp đấy là nguyên nhân như thế nào?
Chỉ có những cái nghiên cứu khoa học và những cái bằng chứng khoa học cụ thể mới giúp chúng ta có được những cái biện pháp sau này.
Và những cái biện pháp đấy phải đảm bảo được sự bảo tồn của Hồ Tây.
Từ hiện tượng này, đã đến lúc các cấp, các ngành có liên quan cần siết chặt quản lý môi trường hồ tại Hà Nội.
Để tránh sự việc tương tự xảy ra với các hồ khác trên địa bàn thủ đô.